Hưởng ứng chương trình Nâng bước em tới trường do Bộ Tư lệnh Bộ đội Biên phòng phát động.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo, Bộ đội biên phòng tỉnh Hà Tĩnh đã tổ chức lễ trao tặng.
Quà cho các em học sinh nghèo vượt khó trên địa bàn xã Sơn Kim 1, xã Sơn Kim 2 và thị trấn Tây Sơn.
Tại buổi lễ, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo đã trao 16 suất quà.
Mỗi suất trị giá 1 triệu đồng cho các em học sinh nghèo vượt khó học giỏi.
Tại các trường tiểu học Sơn Kim 1, Trung học cơ sở Sơn Kim, tiểu học Sơn Kim 2 và tiểu học thị trấn Tây Sơn.
Trước đó, đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo đã nhận đỡ đầu 6 em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Ở các xã Sơn Kim 1, Sơn Kim 2 và thị trấn Tây Sơn.
Đơn vị hỗ trợ mỗi em 500.000 đồng một tháng trong suốt năm học.
Đây là số tiền được trích từ nguồn đóng góp ngày lương của cán bộ chiến sĩ.
Và kêu gọi sự tài trợ của các tổ chức cá nhân.
Để chương trình đem lại hiệu quả thiết thực và mở rộng.
Phạm vi giúp đỡ các em học sinh ngoài địa bàn biên giới.
Đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cầu Treo đã có sáng kiến tổ chức ký kết nghĩa.
Với trường tiểu học thị trấn Tây Sơn với chủ đề Biên cương gắn với học đường.
Đơn vị đã tặng 100 triệu đồng cho nhà trường và tổ chức trao quà cho các em học sinh.
Có hoàn cảnh khó khăn trong trường theo chương trình hai bên đã ký kết.